Tại Nhà văn hóa Thanh niên Tp Hcm, Hội Liên hiệp Thanh niên và Hội Liên hiệp Phụ nữ Tp Hcm.
Tổ chức lễ tuyên dương 48 gương điển hình của phong trào Người con hiếu thảo năm 2019.
Tại lễ tuyên dương, các đại biểu đã được nghe những câu chuyện xúc động từ các tấm gương hiếu thảo.
Cố gắng vươn lên, chăm lo chu toàn cho người thân.
Gương điển hình được bình chọn từ hàng ngàn điển hình tại cơ sở đã được vinh danh.
Đây là những gương con cháu hiếu thảo, chăm sóc phụng dưỡng ông bà cha mẹ, người thân.
Những tấm gương tiêu biểu trong việc thực hiện và duy trì những giá trị văn hóa, đạo đức trong gia đình.
Mỗi tấm gương là một hoàn cảnh khác nhau, tuy còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Nhưng luôn nỗ lực vươn lên để sống có lý tưởng với những việc làm thiết thực.
Giúp ích cho gia đình và xã hội, và hơn hết, họ đều có chung một tấm lòng hiếu thảo.